Theo kế hoạch tuyển sinh vào 10 tích hợp năm học 2020-2021 của Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm.
Năm học tới thì thành phố sẽ có 12 trường trung học phổ thông tuyển sinh lớp 10 tích hợp.
Hai trường trung học phổ thông tuyển sinh lớp 10 tích hợp gồm Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong.
Chuyên Trần Đại Nghĩa, Lương Thế Vinh, Bùi Thị Xuân, Nguyễn Thị Minh Khai, Gia Định, Võ Thị Sáu.
Trần Hưng Đạo, Phú Nhuận, Nguyễn Thượng Hiền, Nguyễn Hữu Huân và Nguyễn Hữu Cầu.
Tăng 5 trường so với năm học 2019-2020, tổng cộng có 980 chỉ tiêu cho các lớp 10 tích hợp trong năm học tới.
Để được xét tuyển vào các lớp 10 tích hợp, thí sinh phải đăng ký nguyện vọng và làm bài thi tích hợp.
Bên cạnh các môn thi cơ bản của kỳ thi tuyển sinh lớp 10 công lập diễn ra vào ngày 16 và ngày 17 tháng 7 năm 2020.